Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng vừa thông báo kể từ giờ ngày mai ngày 16 tháng 9.
Sở sẽ công bố điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm 2020.
Tại hội đồng thi này trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Tính đến hôm nay 15 tháng 9, công tác chấm thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Tại Hội đồng thi thành phố Đà Nẵng đã hoàn tất.
Thí sinh và phụ huynh có thể tra cứu điểm thi bằng cách truy cập địa chỉ.
Hệ thống tra cứu điểm của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng.
Hệ thống tra cứu điểm của Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng.
Liên hệ tổng đài 1022 Trung tâm Thông tin Dịch vụ Công Đà Nẵng.
Hoặc liên hệ tổng đài 1080 VNPT Đà Nẵng.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng sẽ hoàn thành xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sơ bộ chậm nhất là ngày 18 tháng 9 và chuyển giấy chứng nhận kết quả thi.
Về các đơn vị nơi thí sinh đăng ký dự thi trước ngày 25 tháng
Trong trường hợp nộp đơn đề nghị phúc khảo bài thi.
Thí sinh nộp tại nơi nộp hồ sơ đăng ký dự thi từ ngày 16 tháng 9 đến 17 h 30 ngày 22 tháng 9 năm 2020.